Nhằm góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững, đồng thời giúp các đối tượng là người nghèo, đối tượng chính sách theo kịp với tiến trình chính phủ điện tử và dịch vụ công quốc gia.
Ngân hàng Chính sách Xã hội vừa phối hợp cùng tổ chức Oxfam triển khai giải pháp giáo dục tài chính cho người nghèo và các đối tượng chính sách trên điện thoại di động.
Giáo dục tài chính cho người nghèo và các đối tượng chính sách trên điện thoại di động, gọi tắt là app giáo dục tài chính, là giải pháp nhằm thông tin cho khách hàng về các chương trình tín dụng chính sách.
Thủ tục vay vốn, các sản phẩm tiết kiệm tại Ngân hàng Chính sách Xã hội và kiến thức cơ bản về quản lý tài chính gia đình, giúp người nghèo và các đối tượng chính sách nâng cao hiểu biết tài chính.
Nâng cao hiệu quả sử dụng vốn, gia tăng tiết kiệm và quản lý chi tiêu gia đình, từng bước làm quen với công nghệ số, đặc biệt là các đối tượng ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Với giao diện tính năng đơn giản, dễ hiểu, dễ sử dụng, phù hợp với đối tượng hộ nghèo và đối tượng chính sách, chương trình này đã góp phần không nhỏ trong việc thu hẹp khoảng cách giữa thành thị và nông thôn, giữa người nghèo và các đối tượng yếu thế trong xã hội, góp phần thúc đẩy phát triển tài chính toàn diện và thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.